Hòa chung niềm tiếc thương vô hạn trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Các cán bộ, đảng viên, nhân dân trên cả nước nói chung và những người dân thủ đô Hà Nội nói riêng.
Không khỏi bàng hoàng, xúc động trước sự mất mát này.
Có mặt tại khu dân cư Nam Thăng Long 1, nơi đồng chí Trần Đại Quang và gia đình sinh sống.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận tình cảm tiếc thương.
Đau buồn của các tầng lớp nhân dân trước sự ra đi đột ngột của Chủ tịch nước.
Đến khu dân cư Nam Thăng Long 1, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Nơi Chủ tịch nước Trần Đại Quang và gia đình sinh sống, từ người già đến trẻ nhỏ ở đây.
Khi nhắc tới Chủ tịch nước Trần Đại Quang đều bày tỏ tình cảm yêu mến, lòng kính trọng sâu sắc. Trong quá trình cư trú tại sân quân cư, Chủ tịch nước hết sức khiêm tốn, giản dị, lịch thiệp, Bác quan hệ mật thiết với nhân dân, được nhân dân.
Dù ở bất kỳ cương vị nào, là công dân, là đảng viên, Bộ trưởng Bộ Công an hay trên cương vị Chủ tịch nước.
Đồng chí Trần Đại Quang đều gần gũi, trách nhiệm, tình cảm với nhân dân và dành sự quan tâm đặc biệt.
Tới cán bộ, đảng viên và nhân dân trong phường, khu dân cư nơi ông sinh sống.
Cũng có điều kiện rất là may mắn với lại trong khu dân cư vì tôi làm công tác mặt trận.
Cho nên là cái điều kiện tiếp xúc với chủ tịch nước là cũng có nhiều cái điều kiện để.
Đặc biệt là trong các dịp lễ Tết rồi thì các ngày lễ kỷ niệm của khu dân cư.
Đối với chúng tôi thì là nhất, đặc biệt là đối với ngày thành lập Mặt trận Tổ quốc ấy.
Thì hàng năm thì là chúng tôi mời thì Chủ tịch nước là vẫn bộn bề công việc.
Nhưng mà chủ tịch vẫn sắp xếp cái thời gian để về dự được với khu dân cư.
Cho nên là đấy là một cái.
Niềm rất vinh hạnh với khu dân cư.
Sự ra đi đột ngột của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã để lại nỗi tiếc thương sâu sắc trong lòng người dân trên cả nước.
Đặc biệt là với người dân khu dân cư Nam Thăng Long 1.
Chúng tôi vô cùng xúc động, cũng không biết nói lên điều gì cả.
Chỉ biết rằng là rất là thương Chủ tịch nước.
Quá trình sinh sống với khu dân cư chúng tôi ở đây.
Chủ tịch nước là người sống rất là bình dị.

Và rất là quan tâm đến bà con khu phố, ở khu dân cư.
Khi nghe tin này, quả thật là chúng tôi rất xúc động.
Gia đình cũng như là toàn thể bà con khu dân cư vô cùng xúc động.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã ra đi.
Nhưng tấm gương sáng cùng những tình cảm, lời động viên.
Căn dặn của đồng chí luôn là động lực để Đảng bộ.
Chính quyền, nhân dân khu dân cư Nam Thăng Long 1.
Đoàn kết, vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Góp phần xây dựng đất nước.
Càng phát triển.